Thưa quý vị, Tết đến xuân về khiến cho ai cũng cảm thấy phấn chấn.
Thế nhưng đối với những hoàn cảnh kém may mắn thì niềm vui thật khó trọn vẹn.
Đồng cảm với những hoàn cảnh khó khăn, người ốm đau, bệnh tật.
Trong gần 30 năm qua, với ý niệm đạo đời tương đắc.
Đem một ít công sức tài vật của mình làm công quả giúp người giúp đời.
Lương y Nguyễn Bá Nho đã khám chữa bệnh giúp người nghèo bằng tấm lòng nhân ái.
Phòng khám thiện tâm của lương y Nguyễn Bá Nho ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã trở thành ngôi nhà yêu thương của hàng nghìn bệnh nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Nhân dịp Tết đến xuân về, lương y Nguyễn Bá Nho luôn dành tặng những bệnh nhân nghèo.
Những món quà ý nghĩa giúp họ vơi bớt nỗi đau bệnh tật để đón một mùa xuân mới ấm áp.
Chị Phạm Thu Hoài ở quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội phát hiện bị u tuyến giáp năm 2002.
Đến năm 2005 thì phát hiện bị u tuyến yên.
Sau khi phát hiện bệnh, chị cũng đi chữa trị khắp nơi nhưng bệnh tình không cải thiện.
Sau đó, chị gặp được lương y Nguyễn Bá Nho trong tình trạng bệnh đang diễn biến rất xấu.
Lương y Nguyễn Bá Nho cũng đã khám và cấp thuốc miễn phí cho chị.
Quá trình điều trị bệnh của chị kéo dài nên kinh tế gia đình rất eo hẹp.
Biết được hoàn cảnh của gia đình chị khó khăn, ông Nho đã hỗ trợ tiền thuốc men.
Bệnh tình của chị Hoài không chịu được lạnh, ông Nho còn cho gia đình tiền mua máy sưởi.
Cũng như tiền điện để sửa ấm cho chị Hoài trong mùa đông giá lạnh.
Sau một thời gian uống thuốc, bệnh tình của chị Hoài đã cải thiện rất nhiều.
Thầy mới cho thuốc uống thì được hơn 2 tháng, đến bây giờ tình trạng là rất là tốt.
Sức khỏe rất là tốt và sau đấy thì cái xương khớp với thời tiết nó lạnh quá, nó đau đớn.
Thì thầy lại cho tiền để mua lò sưởi.
Thực sự là những người bệnh nhân nghèo mà được gặp thầy thì đúng là được một cái may mắn rất là lớn.
Thời gian qua, phòng khám của lương y Nguyễn Bá Nho đã tiếp đón, khám và điều trị cho hàng trăm lượt bệnh nhân.
Từ những người bệnh mắc chứng đau dạ dày, bệnh xương khớp cho đến những bệnh hiểm nghèo.
Trong khám chữa bệnh, ông chỉ lấy tiền công rất ít, chủ yếu là chữa bệnh miễn phí cho người nghèo, đối tượng chính sách.
Với những người nghèo, gia đình chính sách, con thương binh, lương y Nguyễn Bá Nho sẵn sàng cứu giúp chữa bệnh miễn phí.
Và cấp phát thuốc đến khi khỏi hẳn bệnh.
Trong năm 2021, đã có hàng trăm lượt bệnh nhân nhận được sự cứu giúp chữa bệnh miễn phí của lương y Nguyễn Bá Nho.
lương y nguyễn bá nho sẵn sàng cứu giúp chữa bệnh miễn phí cho người nghèo đối tượng chính sách
trong năm hai nghìn hai mươi một đã có hàng trăm lượt bệnh nhân nhận được sự cứu giúp chữa bệnh miễn phí của lương y nguyễn bá nho
trong năm hai nghìn hai mươi một đã có hàng trăm lượt bệnh nhân nhận được sự cứu giúp chữa bệnh miễn phí của lương y nguyễn bá nho